Sau hơn một tuần nghị án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh bước vào tuyên án đối với Phạm Công Danh và 35 đồng phạm.
Trong vụ án làm thất thoát hơn 9 tỷ đồng xảy ra tại Ngân hàng Xây dựng.
Theo đó, mức án đề xuất đối với Phạm Công Danh là 30 năm tù.
Theo Viện Kiểm sát, sau khi được Ngân hàng Nhà nước chấp thuận chủ trương phương án tái cơ cấu Ngân hàng Đại Tín Trust Bank.
Phạm Công Danh đã nắm quyền kiểm soát tái cấu trúc ngân hàng này khi đang làm ăn thua lỗ.
Với khoản lỗ lũy kế trên 6.000 tỷ đồng và đổi tên thành Ngân hàng Xây dựng Việt Nam VNCB.
Phạm Công Danh đã chỉ đạo cấp dưới thuộc tập đoàn Thiên Thanh và VNCB thực hiện hàng loạt hành vi phạm tội.
Tính đến thời điểm khởi tố vụ án ngày 26 tháng 7 năm 2014, dưới sự điều hành của Phạm Công Danh.
VNCB đã bị âm vốn hơn 18.000 tỷ đồng. Phạm Công Danh và các đồng phạm đã gây thiệt hại cho ngân hàng hơn 9.000 tỷ đồng.
Mức án đề xuất đối với Phạm Công Danh là 30 năm tù.
Tại phiên tòa, Viện Kiểm sát cũng đề nghị các mức án đối với 6 bị cáo được xác định với vai trò giúp sức tích cực cho Phạm Công Danh.
Cùng bị truy tố về hai tội danh cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động các tổ chức tín dụng.
Trong đó có Phan Thành Mai, nguyên Tổng Giám đốc VNCB bị đề nghị từ 24 tới 26 năm tù.
Mai Hữu Khương, nguyên giám đốc VNCB chi nhánh Sài Gòn từ 22 tới 24 năm tù.
Hoàng Đình Quyết, Phó Giám đốc VNCB chi nhánh Sài Gòn, Giám đốc VNCB chi nhánh Lâm Giang từ 20 tới 22 năm tù.
Đối với 25 bị cáo còn lại là các cán bộ ngân hàng cùng bị truy tố về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Được đề nghị mức án thấp nhất là 3 năm tù treo đến cao nhất là 6 năm tù giam.